Tỉnh Thái Nguyên vừa tổ chức họp báo chính thức công bố kết quả thực hiện nhiệm vụ khoa học và công nghệ.
Nghiên cứu và phát triển bộ sinh phẩm phát hiện SARS-CoV-2 virus bằng kỹ thuật real-time PCR.
Do nhóm các nhà khoa học đến từ trường Đại học Khoa học Đại học Thái Nguyên và Bệnh viện Trung ương Thái Nguyên thực hiện.
Sở Khoa học và Công nghệ tỉnh Thái Nguyên là cơ quan quản lý nhiệm vụ.
Sau 3 tháng nghiên cứu từ tháng 5 năm 2020 đến tháng 8 năm 2021.
Nhóm nghiên cứu cho ra mắt bộ sinh phẩm phát hiện SARS-CoV-2 virus bằng kỹ thuật real time PCR.
Đây cũng là bộ sinh phẩm thứ tư trong cả nước được cấp phép.
Theo công bố, bộ sinh phẩm mới đã đạt được các tiêu chuẩn về chất lượng của sinh phẩm chuẩn đoán.
Thời gian thực hiện phản ứng real time PCR nhanh hơn so với hầu hết các bộ kit hiện nay từ 25 đến 30 phút.
Giá thành dự kiến cũng sẽ giảm khoảng 15 đến 30%.
Các cơ quan chức năng của tỉnh sẽ thực hiện đăng ký sở hữu trí tuệ đối với kết quả nghiên cứu.
Tỉnh cũng sẽ lựa chọn doanh nghiệp, đơn vị có chức năng, nhiệm vụ và năng lực sản xuất phù hợp.
Để tiến hành đăng ký, cấp phép theo quy định, phục vụ phương án sản xuất đại trà bộ sinh phẩm.
Đáp ứng kịp thời nhu cầu phòng chống dịch COVID-19 đang cấp bách hiện nay.